các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công tác thoái vốn nhà nước đã góp phần hạn chế thất thoát, lãng phí vốn, đảm bảo lợi ích cho nhà nước, tổng thu từ cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Thoái vốn nhà nước nộp vào ngân sách nhà nước năm 2017 là trên 144.577 tỷ đồng, gấp 2,41 lần so với chỉ tiêu Quốc hội giao.
Đó là thông tin tại báo cáo kết quả thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2017 do Bộ Tài chính trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 vào tháng 5 năm 2024.
Theo đó, tổng thu từ cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, thoái vốn nhà nước nộp vào ngân sách nhà nước năm 2017 là trên 144.577 tỷ đồng, gấp 2,41 lần so với chỉ tiêu Quốc hội giao.
Bên cạnh đó thì công tác xử lý 12 dự án, doanh nghiệp yếu kém thuộc ngành công nghiệp tiếp tục được thực hiện quyết liệt theo nguyên tắc và cơ chế thị trường.
Tập trung tiết giảm chi phí sản xuất kinh doanh, nâng cao năng lực quản trị doanh nghiệp, thúc đẩy tiêu thụ sản phẩm, nhà nước không cấp thêm vốn.
Tổng cục Thuế vừa nâng cấp các ứng dụng về thuế nhằm đáp ứng các yêu cầu nghiệp vụ theo quy định tại thông tư số 324/2016 TT-BTC và công văn số 1225 TCT KK.
Về việc hướng dẫn thực hiện hệ thống mục lục ngân sách nhà nước và một số nội dung nghiệp vụ mới.
Theo đó, các ứng dụng được nâng cấp gồm ứng dụng hỗ trợ kê khai mã vạch HTKK phiên bản 3.8.3, nhận tờ khai mã vạch tập trung NTK_TMS phiên bản 2.5.
Khai thuế qua mạng IHTKK phiên bản 3.6.3, hỗ trợ đọc xác minh tờ khai, thông báo thuế định dạng XML, iTax Viewer phiên bản 1.4.5.
Dịch vụ thuế điện tử eTax phiên bản 1.4.3, quản lý thuế tập trung TMS phiên bản 2.9.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định số 437 về việc kế hoạch vay trả nợ của Chính phủ và các hạn mức vay nợ năm 2019.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ phê duyệt kế hoạch vay của Chính phủ năm 2018 là
Tỷ đồng, gồm vay trong nước là 275.970 tỷ đồng và nước ngoài là 108.030 tỷ đồng.
Trong đó vay cho cân đối ngân sách nhà nước là 341.770 tỷ đồng, trong đó vay để bù đắp bội chi là 195.000 tỷ đồng.
Và vay để trả nợ gốc là 146.770 tỷ đồng, vay về cho vay lại là 42.230 tỷ đồng.
Phê duyệt kế hoạch trả nợ của Chính phủ năm 2018 là 256.769 tỷ đồng.
Trong đó thì trả nợ trực tiếp của chính phủ năm 2018 là 256.769 tỷ đồng, trả nợ cho các dự án vay lại là 18.561 tỷ đồng.
Hạn mức vay của chính phủ địa phương tối đa là 21.514 tỷ đồng.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính tổ chức thực hiện kế hoạch vay và trả nợ chính phủ, đảm bảo theo đúng kế hoạch được giao.
Báo cáo mới nhất từ Ngân hàng Thế giới WB cho hay lượng kiều hối chuyển về các nước đã tăng trở lại.
Đạt mức cao kỷ lục mới trong năm 2017, tuy nhiên chi phí chuyển tiền cũng tăng cao hơn.
WB ước tính lượng kiều hối đổ về các nước có mức thu nhập trung bình và thấp đạt mức 466 tỷ đô la Mỹ năm 2000.
Tăng 8,5% so với mức tương ứng 429 tỷ đô la Mỹ của năm 2017.
Mức tăng này được dự kiến sẽ đạt khoảng 4% trong năm nay. Tuy nhiên, WB ghi nhận trong quý 1 vừa qua,
Mức phí chuyển tiền trung bình trên toàn cầu là 7,5% cho khoản kiều hối là 200 đô la Mỹ.
Khu vực Nam Sahara của châu Phi là nơi có phí chuyển tiền đắt nhất với mức phí trung bình là 9,4.
Trước tình hình này, WB kêu gọi chính phủ các nước, các viện nghiên cứu và các cơ quan phát triển.
Có giải pháp để đơn giản hóa thủ tục nhằm giảm chi phí như áp dụng công nghệ.
Vừa qua, người phụ trách các vấn đề kinh tế của châu Âu, ông Pierre Moscovici đã tuyên bố khối này.
Không có kế hoạch kéo dài chương trình hỗ trợ tài chính cho Hy Lạp sau tháng 8 tới.
Theo đó, việc chấm dứt hỗ trợ tài chính cho Hy Lạp thể hiện cuộc khủng hoảng kinh tế của EU đã chấm dứt.
Đồng thời cũng là tín hiệu tốt với chính Hy Lạp, cho thấy họ đã thoát khỏi khủng hoảng.
Đủ năng lực để phát triển kinh tế và tạo thêm việc làm cho người dân.
Đến nay thì Hy Lạp đã vay tổng cộng là hơn 300 tỷ euro, tương đương là 370 tỷ đô la Mỹ.
Của một khoản vay lớn tái cơ cấu nợ tư nhân.
Dựa trên những khoản vay đó, đến năm 2017, Hy Lạp lần đầu tiên mới có mức tăng trưởng kinh tế dương.
Nhiều tổ chức xếp hạng tín nhiệm đã đưa ra đánh giá cải thiện tình trạng nợ của Hy Lạp.
Ghi nhận sự tích cực trong tình hình tài khóa, ổn định chính trị và tăng trưởng kinh tế ở nước này.
Nhằm nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức là người lao động.
Thu hút những người có đức có tài vào phục vụ hệ thống thuế các cấp.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu cải cách và hiện đại hóa.
Ngành thuế chủ động thực hiện sắp xếp tổ chức theo khu vực liên tỉnh.
Hoặc liên huyện để thu gọn đầu mối, tinh giản biên chế.
Tiếp tục nghiên cứu xây dựng tổ chức bộ máy phù hợp với việc phân cấp ngân sách nhà nước.
Phát huy vai trò chủ đạo của ngân sách trung ương và chủ động của ngân sách địa phương.
Theo Tổng cục Thuế, năm 2015, ngành thuế đã tinh giản 1.210 người.
Năm 2016 là 1.312 người, năm 2017 tiếp tục tinh giản 1.612 người.
Theo kế hoạch năm 2018, giảm 1.636 người.
Và các năm tiếp theo sẽ tinh giản từ 1.388 đến 1.830 người.
Việc tổ chức sắp xếp lại bộ máy sẽ được làm triệt để, quyết liệt từ cấp cục vụ cho đến cấp đội.
Gắn với đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, đổi mới phương thức quản lý từ tiền kiểm sang hậu quản.
Đảm bảo bộ máy phải tinh gọn, hoạt động hiệu quả.
Công tác này được thực hiện theo đúng tinh thần của nghị quyết 17-18 của Hội nghị Trung ương 6.
Hệ thống thuế thì cũng đã phê duyệt cái đề án về sắp xếp lại tổ chức bộ máy của các cái chi cục thuế.
Quận, huyện, thị xã theo cái phương án là liên vùng huyện, thị xã. Và như vậy.
Thì theo đó thì năm 2018 chúng tôi sẽ sắp xếp 327 cái chi cục thuế các huyện vùng, huyện rồi thị xã.
Thành 154 cái chi cục thuế khu vực và như vậy sẽ giảm 173 chi cục.
Đương nhiên trong quá trình thực hiện thì chúng tôi lại tiếp tục rà soát.
Và có thể số lượng các chi cục thuế được giảm trong thời gian tới còn lớn hơn cái số mà đề án đã được duyệt.
Hiện nay ngành thuế có 63 cục thuế với 711 tri cục, đội ngũ cán bộ công chức lên tới 44.000 người.
Là tổng cục có số nhân sự lớn nhất cả nước.
Các tri cục thuế hiện nay thành lập trên cơ sở tương ứng với các đơn vị hành chính cấp huyện, thị xã.
Thuộc tỉnh, thành phố lớn trực thuộc Trung ương.
Do vậy, khi các huyện thị chia tách hay sáp nhập thì số lượng các tri cục thuế cũng tăng giảm tương ứng.
Dự kiến các tri cục thuế có số thu nhỏ dưới 50 tỷ đồng một năm, trừ nguồn thu tiền sử dụng đất.
Các tri cục có khoảng cách gần nhau, ví dụ như cách nhau khoảng 10 đến 20 km thì sẽ sáp nhập lại để giảm bộ máy quản lý.
Đây thường là các tri cục ở vùng sâu, vùng xa, ít doanh nghiệp, đối tượng nộp thuế thừa thớt.
Cơ quan thuế phải sắp xếp lại, phải thực hiện tinh giảm biên chế.
Phải tinh giản biên chế, mạnh dạn đưa ra vận động.
Những đồng chí mà không đủ năng lực đáp ứng theo yêu cầu của giai đoạn mới.
Thực hiện đúng cái tinh giảm biên chế 10%.
Và ngành thuế thì phải quyết tâm cao hơn 10%.
Quyết tâm ấy là 10% ấy là về vào năm 2019 chứ không chờ đến 2020 và 21.
Và đến 21 thì chắc là phải phấn đấu 15 đến 20%.
Để thực hiện tốt kế hoạch này, trong thời gian tới ngành thuế sẽ tăng cường tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm, yêu cầu của công tác tinh giản biên chế.
Và cơ cấu lại đội ngũ công chức viên chức, kiên trì thực hiện chủ trương tinh giản biên chế cán bộ công chức viên chức.
Trường hợp phải thành lập tổ chức mới hoặc được giao nhiệm vụ mới.
Thì các cơ quan đơn vị tự cân đối điều chỉnh trong tổng số biên chế hiện có.
Ngành thuế chỉ tuyển dụng tiếp nhận số công chức viên chức mới không quá 50.
Tổng số biên chế giảm đi hàng năm.
Cơ quan thuế sẽ ra soát lại trình độ đào tạo, năng lực của công chức, viên chức.
Để có kế hoạch sắp xếp, bố trí sử dụng phù hợp với vị trí làm việc và yêu cầu nhiệm vụ.
Chúng ta có tinh gọn được thì chúng ta mới liêm chính được, mới chuyên nghiệp được.
Ứng dụng thực hiện được các cái quy trình, các công nghệ.
Cái thứ hai là tinh giản được đầu mối, sắp xếp thu gọn lại các đầu mối.
Ở cả cục, ở cả các chi cục, trong nội bộ các chi cục, tinh giản các cái đầu mối đội huyện trong các chi cục.
Rồi chúng ta sẽ xây dựng đề án để sau trong quý 1 này trình ban cán sự.
Và báo cáo cơ quan nhà nước về sắp xếp lại đối với các chi cục ở cấp quận huyện.
Tổng cục Thuế yêu cầu người đứng đầu các đơn vị thuộc và trực thuộc Tổng cục Thuế.
Phối hợp với cấp ủy, công đoàn cùng xây dựng chế độ tinh giản biên chế của đơn vị.
Từ nay đến năm.

Chậm nhất ngày 5 tháng 9 hàng năm phải báo cáo danh sách và dự toán kinh phí thực hiện.
Tinh giản biên chế trong 6 tháng đầu năm liền kề.
Và chậm nhất là ngày 5 tháng 3 hàng năm, báo cáo dự toán kinh phí và thực hiện.
Tinh giản biên chế của 6 tháng cuối năm.
Định kỳ hàng năm, các cục thuế sẽ tổng hợp kết quả đánh giá tình hình thực hiện tinh giản biên chế, tổng hợp số lượng công chức viên chức.
Nghỉ hưu lao động đúng tuổi, thôi việc theo quy định và báo cáo Tổng cục Thuế trước ngày 15 tháng 2 hàng năm để thẩm định.
Trong khi các nhà cung cấp dịch vụ xuyên biên giới hay các cá nhân, tổ chức kinh doanh.
Qua các trang mạng xã hội hàng năm thu được một nguồn lợi khá lớn từ thị trường Việt Nam.
Thì cơ quan thuế vẫn rất khó khăn trong việc tìm ra giải pháp để buộc các tổ chức cá nhân này.
Đóng thuế theo quy định của pháp luật.
Do đó, nếu chỉ một mình ngành thuế làm sẽ không có hiệu quả.
Mà cần sự phối hợp, hỗ trợ từ nhiều cơ quan chức năng khác trong công tác quản lý.
Thị trường trên Internet của Việt Nam hầu như đang nằm hoàn toàn trong tay các công ty nước ngoài.
Mạng xã hội nước ngoài chiếm 95%, tương tự các công cụ tìm kiếm là 98%.
Thương mại điện tử là 80.
Bao trùm lên các lĩnh vực trên là số tiền thu được từ quảng cáo.
Hiện nay thì tiền quảng cáo của các công ty nước ngoài điển hình như là Facebook và YouTube.
Chiếm tới 80% thị phần.
Riêng số tiền mà hai công ty Facebook và YouTube năm 2017 thu được là.
320 triệu đô la Mỹ.
Bên cạnh đó thì hình thức kinh doanh trực tuyến qua mạng xã hội xuất hiện và phát triển rất nhanh chóng.
Các trang mạng xã hội này đã trở thành môi trường bán hàng trực tuyến.
Lý tưởng cho nhiều cá nhân, tổ chức với đa dạng các chủng loại mặt hàng thuộc nhiều lĩnh vực.
Tuy nhiên thì thời gian qua, nhiều khoản thuế từ doanh thu quảng cáo nói trên đều không thu được.
Khiến ngân sách nhà nước mỗi năm thất thu hàng chục, hàng trăm tỷ đồng tiền thuế từ các đơn vị này.
Chúng ta quan tâm đấy là những cái đối tượng là cá nhân mà hoạt động thương mại thường xuyên.
Nhưng lại có tính chất chuyên nghiệp nhưng không kê khai nộp thuế.
Và thường những cái đối tượng kinh doanh chuyên nghiệp này thì thường lại có địa chỉ khá rõ ràng.
Và cũng không khó để xác định đối tượng Đò.
Nhưng tuy nhiên cái việc mà trông chờ vào sự tự giác của các cái chủ các website.
Hay là chủ các trang Facebook là rất khó khăn.
Cơ quan thuế họ cần phải lọc ra được những cái tài khoản nào họ đang hoạt động kinh doanh và xác định được những cái đối tượng nào là kinh doanh chuyên nghiệp, và từ đó để vận động họ, ví dụ như là giao cho các chi cục.
Để rà soát và mời họ lên làm việc và vận động họ kê khai thuế, chứ chúng ta không thể trông chờ sự tự nguyện trong trường hợp này được. Để quản lý thu thuế đối với loại hình kinh doanh thương mại điện tử tại Việt Nam đạt được hiệu quả.
Cơ quan chức năng cần sửa đổi luật quản lý thuế để các bộ, ngành cùng vào cuộc.
Do đó, cơ quan thuế cần nghiên cứu nắm bắt thực tế những hình thức kinh doanh qua mạng xã hội.
Đồng thời đưa ra những biện pháp quản lý phù hợp, hiệu quả.
Việc thu thuế cá nhân, tổ chức kinh doanh trên các trang mạng xã hội.
Sẽ đảm bảo tất cả mọi chủ thể tham gia trong nền kinh tế bình đẳng, công bằng.
Trong hoạt động kinh doanh cũng như là có nghĩa vụ, trách nhiệm như nhau đối với nhà nước và đối với nền kinh tế.
Đồng thời ở góc độ quản lý, việc này sẽ tránh thất thu ngân sách.
Trước hết là rà soát các tài khoản Facebook trên mạng.
Xong đó thì mời họ để mà hai bên trao đổi chia sẻ thông tin.
Và xác nhận các tổ chức cá nhân có kinh doanh trên Facebook.
Rồi đã đăng ký chưa và đã thực hiện một cái nghĩa vụ của mình, đó là nộp thuế chưa.
Và trên cái tinh thần như vậy thì làm sao để cho họ cũng hiểu rõ.
Bởi vì nếu để tự họ gọi là.
Nộp thuế là nghĩa vụ thì đôi khi nó cũng khó.
Ngoài cái vấn đề tự nguyện đăng ký của các cá nhân kinh doanh.
Thì cái đầu tiên thì chúng ta sẽ khuyến khích tuyên truyền để các cá nhân sẽ tự đăng ký.
Nhưng đến một cái mức độ nào đó, nếu như các cá nhân không tự nguyện đăng ký.
Thì cơ quan thuế sẽ buộc dùng những cái biện pháp mà cơ quan thuế được phép.
Đó là các biện pháp về thanh tra, kiểm tra và thậm chí kể cả cưỡng chế thuế.
Để đưa tất cả các cái hộ cá nhân kinh doanh vào một cái mặt bằng có kỷ cương.
Để đập lại bình đẳng về thuế.
Để giải quyết vấn đề này, trong dự thảo Luật Quản lý thuế sửa đổi.
Bộ Tài chính có đưa ra đề nghị Ngân hàng Nhà nước cần nghiên cứu yêu cầu.
Với các dịch vụ xuyên biên giới khi thanh toán phải thông qua cổng thông tin nội địa.
Để kiểm soát được doanh thu của các dịch vụ này, để có cơ sở đề nghị tổ chức nước ngoài.
Khấu trừ nộp thuế. Đồng thời, Bộ Tài chính cũng đề nghị Ngân hàng Nhà nước.
Chủ trì phối hợp nghiên cứu, hướng dẫn các ngân hàng thương mại trước khi chuyển tiền.
Thanh toán từ các tổ chức, cá nhân của các trang mạng xã hội nước ngoài.
Như là Google, Facebook, YouTube có trách nhiệm khấu trừ thay tổ chức nước ngoài.
Số thuế nhà thầu phải nộp vào ngân sách nhà nước.
Dự thảo cũng đề nghị cơ quan quản lý phối hợp và trao đổi cung cấp thông tin.
Với cơ quan thuế các nước, với các công ty cung cấp dịch vụ Internet như là VDC, FPT.
Mobifone, Vinaphone, Viettel để nắm bắt được một số lượng và giá trị giao dịch.
Thương mại điện tử về việc thanh toán qua ngân hàng trong các giao dịch.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Và phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.